Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội thảo và kỷ niệm 20 năm quản lý và phát triển khu dự trữ sinh quyển rừng ngập mặn Cần Giờ.
Đây là rừng ngập mặn đầu tiên ở Việt Nam được tổ chức UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới vào năm 2000.
Với tổng diện tích 75.740 hectare và hệ động thực vật đa dạng, độc đáo, phong phú.
Khu dự trữ sinh quyển rừng ngập mặn Cần Giờ thể hiện rõ nét vai trò lá phổi xanh bảo vệ cho cả vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Đồng thời là địa điểm lý tưởng để phục vụ cho việc nghiên cứu khoa học, cũng như là địa điểm du lịch trọng điểm của cả nước.
Để khu dự trữ sinh quyển rừng ngập mặn Cần Giờ phát triển bền vững, theo các đại biểu, các ban ngành liên quan.
Cần có những nghiên cứu tổng hợp và toàn diện về đa dạng sinh vật, phối hợp với các tổ chức trong và ngoài nước.
Nghiên cứu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu nhằm đưa ra các chiến lược cụ thể bảo vệ và phát triển rừng.
Nhân dịp này, Bộ Ngoại giao đã tặng bằng khen cho tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong việc bảo tồn và gìn giữ khu dự trữ sinh quyển rừng ngập mặn Cần Giờ trong những năm qua.